Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai ban hành thông báo số 315.
Nhằm chủ động ứng phó với bão, để phòng tình huống bão có thể thay đổi hướng.
Và ảnh hưởng tới vùng biển của nước ta trong những ngày tới.
Theo đó, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai thông báo và đề nghị.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh thành phố ven biển.
Từ tỉnh Quảng Ninh đến Quảng Ngãi và các bộ Giao thông Vận tải, Quốc phòng, Thông tin và Truyền thông.
Tài nguyên Môi trường và Ngoại giao chỉ đạo triển khai thực hiện việc theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Thông báo, hướng dẫn kịp thời cho thuyền trưởng, chủ các phương tiện, tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển để thoát hoặc không đi vào vùng nguy hiểm của bão.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão.
Tên quốc tế là Danas. Hồi 13 giờ ngày 16 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 17,1 độ Vĩ Bắc,
độ Kinh Đông, cách đảo Lưu Dông khoảng 330 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10. Dự báo, từ 13 h ngày 16 tháng 7 đến 13 h ngày 17 tháng 7.
Bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 giờ ngày 17 tháng 7, vị trí tâm bão ở vào khoảng 18,7 độ Vĩ Bắc, 123,0 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông bắc đảo Lưu Dông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp.
Tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.